Tối ngày 22 tháng 10 tại thành phố Đà Nẵng, Đại sứ quán Ấn Độ phối hợp cùng với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức Ngày hội Hợp tác Kinh tế và Kỹ thuật Ấn Độ ITEC 2019 với sự tham gia của 200 cựu du học sinh ITEC tại Việt Nam.
Mục tiêu của chương trình là chia sẻ những thành quả của sự phát triển kinh tế xã hội và thành tựu kỹ thuật của Ấn Độ với cộng đồng quốc tế trên cơ sở hợp tác cùng có lợi.
Quan hệ đối tác trong khuôn khổ hợp tác kinh tế và kỹ thuật của Ấn Độ và Việt Nam bắt đầu từ những năm 1970 với hơn 200 học bổng được cấp hàng năm, đến nay đã có hơn 1.500 người Việt được nhận học bổng.
Việt Nam là một trong những quốc gia nhận được số lượng học bổng hợp tác kinh tế kỹ thuật Ấn Độ lớn nhất của Ấn Độ.
Theo đại sứ Ấn Độ, Ấn Độ tự hào đã đóng góp vào xây dựng thể chế và phát triển nguồn nhân lực cho công cuộc phát triển và hiện đại hóa của Việt Nam trong nhiều lĩnh vực từ nông nghiệp đến an ninh lương thực, kinh tế, tài chính và lịch sử văn hóa.